Thưa quý vị, vào tối qua tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam ở Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Đã diễn ra lễ khai mạc Tuần Đại đoàn kết các dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm 2022.
Và liên hoan trình diễn trang phục truyền thống các dân tộc thiểu số Việt Nam khu vực phía Bắc lần thứ nhất năm 2022.
Với chủ đề Khát vọng Việt Nam, lễ khai mạc Tuần Đại đoàn kết các dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm 2024.
Nhấn mạnh vào hai nội dung đại đoàn kết toàn dân tộc và tôn vinh di sản văn hóa.
Với sự tham gia biểu diễn của 22 dân tộc với gần 500 nghệ nhân, diễn viên quần chúng.
Toàn bộ chương trình diễn ra trên sân khấu nổi được thiết kế theo hình chiếc quạt, hình ảnh quen thuộc trong văn hóa Việt Nam.
Với tất cả các nan quạt trụm về một hướng, tượng trưng cho tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Chương trình cũng giới thiệu về những nét đẹp văn hóa truyền thống.
Lan tỏa những giá trị nhân văn, tinh thần tương thân tương ái, tình yêu quê hương đất nước, con người Việt Nam.
Có thể nói, tuần đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam.
Chính là nơi kết nối, bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa của các dân tộc trên khắp giải đất hình chữ S.